Thời tiết tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Trưa chiều oi nóng với nhiệt độ ngày đêm ở mức là 24 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Nhưng nắng nóng sẽ không kéo dài.
Vì từ đêm mai khi chịu tác động của giải mây rông kết hợp với không khí mát từ phía bắc di chuyển xuống.
Thì mưa rông sẽ tăng mạnh, có nơi xảy ra mưa vừa, mưa to kèm tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ cao xảy ra ngập lụt ở vùng trũng thấp.
Cùng với mưa rông thì nền nhiệt độ cũng giảm nhanh từ 3 cho đến 4 độ.
Còn tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, do các hình thế gây mưa tác động không mạnh bằng.
Nên đến mai thì mưa sẽ chỉ xảy ra nhẹ, phải tới ngày mùng 9 thì mưa mới tăng mạnh.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa với lượng khá, đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ tại đây có giảm nhưng không quá mạnh.
Cao nhất ngày mai ở mức là 31 ba mươi 34 độ và giảm khoảng từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại miền Trung.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế từ đêm mai khi giải mây rông nâng trục dần lên phía Bắc.
Kết hợp với nhiễu động của đới gió đông từ biển đẩy vào.
Sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Nền nhiệt độ tại khu vực này cũng trên đà giảm nhanh.
Cao nhất trong 3 ngày tới chỉ vào khoảng là từ 30 đến 33 độ.
Giải mây rông gây mưa đang vắt qua khu vực phía nam của Trung Bộ.
Nên tại các tỉnh từ Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận sẽ tiếp tục có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to, tập trung về lúc chiều tối.
Sau đó thì từ khoảng ngày mùng 9, mưa rông sẽ có xu hướng giảm dần.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây vẫn giao động ở mức là 24 đến 34 độ.
Tiếp tục đến với thời tiết tại vùng cao của Tây Nguyên.
Do vẫn chịu tác động của đới gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Kết hợp với nhiễu động gió đông từ biển di chuyển vào.
Nên về chiều tối tại đây vẫn duy trì mưa rào và rông.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó đến khoảng ngày mùng 9 thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần về diện và lượng.
Nền nhiệt tại đây cũng tăng nhẹ ở mức là 19 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Tại đây vẫn có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to, đi kèm với đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân cần lưu ý đề phòng với mức nhiệt là từ 23 đến 33 độ.
Sau đó từ ngày mùng 9 thì mưa trên khu vực sẽ giảm nhanh.
Cùng với đó nền nhiệt độ sẽ tăng nhẹ.